từ ngày bảy tháng mười
Thông tin cho biết các con tin Israel bị Hamas bắt giữ đang trên đường từ dải Gaza đến cửa khẩu Rafah của Ai Cập dưới sự hộ tống của các nhân viên Ủy ban Chữ thập đỏ quốc tế.
Trong khi ICRC xác nhận đã bắt đầu tiến hành chiến dịch dài ngày hỗ trợ việc trao trả các con tin bị Hamas giam giữ tại dải Gaza và tù nhân Palestine bị Israel giam giữ.
Phản ứng trước động thái này, Thủ tướng, các bộ trưởng nội các Israel đã hoan nghênh việc thả tự do cho những con tin.
Đầu tiên, cam kết sẽ đưa về nhà tất cả những người còn bị Hamas giam giữ ở dải Gaza. Tổng số con tin theo báo cáo là khoảng 240 người.
Về phần mình, thủ lĩnh phong trào Hồi giáo Hamas cho biết phong trào này hoan nghênh các nỗ lực đang được tiến hành nhằm chấm dứt việc Israel bao vây dải Gaza, thúc đẩy việc trao đổi tù nhân.
Ngừng các cuộc tấn công vào nhà thờ Hồi giáo Al-Aqsa, giúp người Palestine thành lập một nhà nước độc lập.
Quan chức này cũng nhấn mạnh Hamas sẽ không từ bỏ các vị trí của mình trước, trong và sau xung đột.
Đồng thời bác bỏ bất kỳ sự can thiệp nào từ bên ngoài vào việc quản lý Gaza.
Trong cuộc họp báo chung được tổ chức tại cửa khẩu biên giới Rafah của Ai Cập với hai nhà lãnh đạo, Thủ tướng Tây Ban Nha và Thủ tướng Bỉ.
Tổng thống Ai Cập Abdel Fattah el-Sisi đã kêu gọi cộng đồng quốc tế công nhận nhà nước Palestine và đưa nước này gia nhập Liên Hợp Quốc.
Tổng thống El Sisi nhấn mạnh việc khôi phục ý tưởng về giải pháp hai nhà nước trong hơn 30 năm qua.
Đã không mang lại tiến bộ đáng kể, đồng thời nêu bật sự cần thiết phải có một cách tiếp cận khác.
Trong đó có việc cộng đồng quốc tế công nhận nhà nước Palestine và đưa nước này gia nhập Liên Hợp Quốc.
Nhà lãnh đạo Ai Cập khẳng định giải pháp duy nhất cho vấn đề Palestine là thành lập một nhà nước Palestine độc lập bên cạnh Israel.
Dựa trên đường biên giới ngày 4 tháng 6 năm 1967 với Đông Jerusalem là thủ đô.
Ông El-Sisi bày tỏ sẵn sàng chấp nhận một nhà nước Palestine phi quân sự, có thể có sự hiện diện của các lực lượng quốc tế.
Nhằm đảm bảo an ninh cho cả Palestine và Israel.
Tại cuộc họp báo, Thủ tướng Tây Ban Nha Pedro Sánchez cũng đã kêu gọi cộng đồng quốc tế chính thức công nhận nhà nước Palestine độc lập.
Đồng thời nhấn mạnh sự cần thiết phải công nhận về mặt ngoại giao.
Về phần mình, Thủ tướng Bỉ Alexander De Croo cho rằng việc phá hủy dải Gaza là không thể chấp nhận được.
Và kêu gọi lực lượng Hamas cố gắng phóng thích tất cả các con tin.
Theo ông De Croo, lệnh ngừng bắn tạm thời kéo dài 4 ngày hiện nay ở dải Gaza cần phải được chuyển thành một lệnh ngừng bắn lâu dài.
Còn tại châu Âu, các quan chức tình báo và cảnh sát ở 5 quốc gia, trong đó có Anh, Đức và Pháp cảnh báo.
Đang nhận thấy nguy cơ gia tăng số vụ tấn công từ những phần tử Hồi giáo cực đoan bởi cuộc chiến Israel-Hamas.
Tình trạng này sẽ gây thêm gánh nặng cho các nguồn tài nguyên hiện nay.
Khi vốn đã chịu sức ép nặng nề do phải đối phó với những mối đe dọa khác trước đó.
Một quan chức an ninh Anh cho biết cuộc chiến ở Gaza có thể trở thành nơi chiêu mộ phiến quân Hồi giáo lớn nhất thế giới.
từ năm hai nghìn
Từ cuộc chiến tranh Iraq năm 2003, trong bối cảnh những lời kêu gọi tấn công vào các mục tiêu Do Thái và phương Tây đã gia tăng ở châu Âu.
Trong khi đó, một nguồn tin tình báo của Đức cho biết những mối đe dọa đối với dân thường ở quốc gia này hiện xếp cao nhất trong lịch sử gần đây.
Các quốc gia như Slovenia và Bosnia Herzegovina đã nâng mức cảnh báo về mối đe dọa từ khủng bố.
Italia cũng tái áp đặt các biện pháp kiểm soát biên giới với Slovenia với lý do có nguy cơ phiến quân xâm nhập vào nước này.
Đáng chú ý, số nạn nhân thiệt mạng do các cuộc tấn công của chiến binh Hồi giáo ở châu Âu đã tăng mạnh từ năm 2004 đến năm 2006 do lời kêu gọi của Al-Qaeda và đạt đỉnh điểm trở lại vào năm 2015, 2018 do ảnh hưởng từ nhà nước Hồi giáo IS.
Đúng ngày 24 tháng 11, ngày Black Friday, toàn bộ nhân viên và khách mua hàng tại trung tâm thương mại American Dream Mall ở bang New Jersey của Mỹ đã được sơ tán khẩn cấp do địa điểm này bị đe dọa đánh bom.
Hiện cảnh sát địa phương đang khẩn trương điều tra lời đe dọa này.
Trước đó, qua một bài đăng trên mạng xã hội X, giới chức bang đã yêu cầu tất cả khách hàng, người thuê địa điểm và các nhân viên tại trung tâm thương mại American Dream Mall làm theo hướng dẫn của cơ quan chức năng, rời khỏi tòa nhà và di chuyển đến địa điểm an toàn.
Hiện cảnh sát và ban quản lý trung tâm thương mại chưa đưa ra bình luận nào công khai về vụ việc. Vụ việc đã phần nào làm nguội lạnh sự hào hứng mua sắm của khách hàng trong ngày siêu giảm giá toàn cầu.
Bộ trưởng Ngoại giao Trung Quốc Vương Nghị ngày 24 tháng 11 khẳng định Bắc Kinh duy trì quan hệ hữu nghị với tất cả các quốc gia trên thế giới.
Tuyên bố trên được Bộ trưởng Vương Nghị đưa ra trong cuộc họp báo với người đồng cấp Pháp Catherine Colonna đang ở thăm Bắc Kinh.
Tại cuộc họp báo, khi được hỏi về quan điểm của Trung Quốc trong quan hệ với Liên minh châu EU, ông cho biết Bắc Kinh ủng hộ quyền tự chủ chiến lược của khối này, đồng thời nhấn mạnh hợp tác EU-Trung Quốc không nên bị cản trở vì vấn đề cạnh tranh.
Về phần mình, Ngoại trưởng Colonna bày tỏ.
Pháp mong muốn thúc đẩy đối thoại sâu rộng với Trung Quốc về các vấn đề quốc tế, trong đó có các cuộc khủng hoảng đang diễn ra.
Trước đó cùng ngày, hai quan chức này đã chủ trì đối thoại song phương tại Đại học Bắc Kinh nhằm tăng cường hợp tác giữa Trung Quốc và Pháp trong nhiều lĩnh vực như giáo dục và ứng phó biến đổi khí hậu.
Ngoại trưởng Pháp Colonna đang thăm Trung Quốc 2 ngày.
Trước đó, ngày 24 tháng 11, bà đã có cuộc làm việc với Thủ tướng Trung Quốc Lý Cường, tập trung vào thúc đẩy quan hệ song phương và tình hình khu vực Trung Đông. Nga sẽ cấm tạm thời xuất khẩu lúa mì cứng, loại lúa mì để sản xuất bánh mì và mì ống trong 6.

Trong quá trình xử lý, rác thủy tinh được để riêng chờ các phương pháp xử lý thích hợp hơn, trong khi rác nhựa được nghiền nát, sau đó ép thành từng tấm, phục vụ cho mục đích sử dụng khác nhau.
Dự án hiện đang trong giai đoạn thử nghiệm, tuy nhiên hiệu quả mà nó mang lại cho người dân địa phương đã khá tích cực.
Nhờ chương trình này chúng tôi không còn đốt rác nữa. Thứ hai, chúng tôi thấy địa phương trở nên sạch sẽ hơn.
Khi khách du lịch tới đây, họ vứt vỏ chai xuống mương và nó sẽ mất nhiều năm mới có thể phân hủy.
Do đó để giữ gìn môi trường, chúng tôi nhặt rác, phân loại và chuyển tới cơ sở tái chế.
Để hướng tới quy trình xử lý rác thải hiệu quả là một con đường dài với Mông Cổ.
Việc cần làm hiện nay là tiếp tục đầu tư vào cơ sở hạ tầng, kỹ thuật, công nghệ và xây dựng kế hoạch chiến lược.
Để quốc gia này vừa bắt kịp xu hướng phát triển, vừa bảo tồn được những cảnh quan hoang sơ.